Tuy nhiên, theo quy định của ngành giao thông vận tải tp hcm, các loại hình xe công nghệ, xe không được hoạt động quá 10% số xe của hãng.
Xe taxi không được vượt quá 20% số xe quản lý, xe du lịch không được phép hoạt động quá 30% số xe của mỗi đơn vị.
Trong khi đó, các loại hình vận tải hành khách bằng xe gắn máy chưa được hoạt động trở lại, bao gồm xe ôm truyền thống lẫn xe ôm công nghệ.
Ở thành phố Hồ Chí Minh cũng đã mở trở lại đường thủy.
Các phương tiện như ô tô, tàu thuyền chở khách đăng ký hoạt động từ hôm nay sẽ được sở cấp giấy phép có mã QR.
Chuyển sang tin tức an ninh trật tự, Công an tp Hòa Bình vừa bắt quả tang Nguyễn Văn Thuận.
Trú tại tổ 9 phường Đồng Tiến, tp Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình về tội mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 13 h 30 phút ngày 4 tháng 10 tại khu vực lòng hồ sông Đà, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an.
Hòa Bình phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh đã bắt quả tang Nguyễn Văn Thuận.
Đang vận chuyển trái phép một bánh heroin, 500 viên ma túy tổng hợp và một số tăng vật khác.
Tại cơ quan công an, Thuận khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực Suối Rút, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Mang về thành phố Hòa Bình để bán kiếm lời.
Được biết Thuận đã có một tiền án về tội mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy và là người nghiện ma túy lâu năm.
Vì nhớ lại mâu thuẫn từ trước, Huỳnh Minh Dương, chú ở thị trấn Ea Kar, huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk.
Đã đâm một người tử vong. Đối tượng vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó Dương đến một quán nhậu thuộc tổ dân phố 2B thị trấn Ea Kar để nhậu cùng với bạn.
Thì có qua bàn của Huỳnh Văn Tây, chú ở xã Cư Huê, huyện Ia Ca để mời bia.
Thì thấy Tây và cậu ruột của Dương là Nguyễn Quang Trung, chú ở thị trấn Eka đang xô sát ở bên ngoài quán nhậu.
Nhớ lại việc trước đây có bị Tây đòi tiền và đánh, Dương đã nảy sinh ý định đánh Tây để trả thù.
Đối tượng đã rút dao bấm mang sẵn trong người đến đâm nhiều nhát đã khiến nạn nhân tử vong.
Gây án xong, Dương đã bỏ trốn và đến cơ quan công an đầu thú ngay sau đó.
Gây ra hàng loạt vụ trộm cắp xe máy, đối tượng Nguyễn Văn Long trú tại xã An Hòa.
Thành phố Hải Phòng vừa bị công an huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn bắt giữ cùng với tăng vật.
Vào đêm ngày 20 tháng 9 năm 2021, nhận được tin báo của bị hại, Công an huyện Bắc Sơn phối hợp với Công an huyện Cao Lộc.
Truy xét các đối tượng nghi vấn. Sau khoảng 3 giờ đồng hồ, tổ công tác đã phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Long.
Khi đang điều khiển chiếc xe máy vừa trộm cắp đến thị trấn Cao Lộc để tiêu thụ.
Qua đấu tranh, đối tượng Long khai nhận trong khoảng thời gian từ đầu tháng 8 năm 2021 đến ngày 20 tháng 9.
Đã thực hiện 9 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Hiện công an huyện Bắc Sơn đang tiếp tục điều tra, thu hồi tài sản trả lại cho các bị hại và xử lý đối tượng theo đúng quy định. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh. Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác trên ANTV.